Do diễn biến phức tạp của thời tiết, lúa đông xuân ở tỉnh Phú Yên đã trễ lịch thời vụ.
Mưa trong suốt nhiều ngày qua làm nhiều chân ruộng bị ngập nước, dồn giống lúa.
Người nông dân phải gieo xạ lại làm tăng chi phí sản xuất.
Lịch gieo xạ lúa vụ đông xuân ở tỉnh Phú Yên bắt đầu từ ngày 20 tháng 12 năm 2000.
Tuy nhiên, mưa liên tiếp từ ngày 22 đến nay trùng với lịch gieo xạ khiến cho nhiều diện tích lúa của nông dân bị ngập úng, trôi hoặc dồn giống.
Riêng huyện Tuy An có đến hơn 420 hectare, nhiều cánh đồng nông dân phải thuê máy bơm tiêu thoát nước.
Nước rút chậm, một số chân ruộng có nguy cơ mất trắng giống phải xạ lại lần hai, phát sinh nhiều chi phí.
Trong khi đó, không ít cánh đồng bị ốc bươu vàng phá hoại, ảnh hưởng lớn đến năng suất.
Giờ mưa cũng phải ngâm giống tan lại nữa.
Chỉ là một phần là nước với là ốc bươu nó ăn hết à.
Xe đi lại lại khổ lắm.
Giờ tiền bừa.
Tiền đồ hết chứ không có gì hết.
Ở danh là sao 15 kg.
Xe đâu giờ là hư là không có giống nữa.
Hết giống luôn.
Phải lấy lúa ăn ngày làm.
Để tránh mưa lũ, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên đã điều chỉnh lịch thời vụ.
Thế nhưng do diễn biến thất thường của thời tiết khiến cho sản xuất lúa vụ đông xuân gặp nhiều khó khăn.
Vụ đông xuân của chúng tôi đang gặp có nhiều khó khăn và đang trễ hơn so với lịch thời vụ.
Thì hiện nay thì cũng đã chỉ đạo cho ngành nông nghiệp để định hướng đối với các phòng nông nghiệp.
Cũng như làm việc với các địa phương để làm sao để mà khuyến cáo với người dân.
Trong việc mà thay đổi lịch thời vụ cho phù hợp.
Đó là việc thứ nhất.
Việc thứ hai là phải đảm bảo về các đề xuất là điều chỉnh các giống cây trồng.
Để mà nó phù hợp với cái lịch thời vụ hiện nay.
Vụ đông xuân năm 2018-2019, nông dân tỉnh Phú Yên xuống giống 26.000 ha lúa.
Thời gian tập trung gieo xạ từ ngày 20 tháng 12 năm 2018 đến ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Theo dự báo, ngoài những khó khăn ngay từ đầu vụ.
Nhiều khả năng sắp tới sẽ gặp nắng hạn, gây thách thức lớn trong sản xuất các loại cây trồng.